Dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc tại tỉnh Yên Bái hiện đang có chiều hướng lây lan ra diện rộng.
Trước tình hình này, các ngành chức năng của địa phương đã tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát dịch bệnh.
Trong đó tập trung vào việc kiểm soát vận chuyển, buôn bán, giết mổ, bảo đảm chất lượng an toàn thực phẩm cung cấp ra thị trường.
Khống chế dịch bệnh có thể lây lan trong thời điểm giáp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Trên địa bàn các huyện Văn Yên, Trấn Yên, thành phố Yên Bái đã xuất hiện nhiều ổ dịch lở mồm long móng với hơn 700 con mắc bệnh.
Để chủ động dập dịch, các địa phương đã vận động các hộ chăn nuôi phối hợp tiêu hủy tránh lây lan bệnh dịch ra diện rộng.
Đồng thời có nhiều chính sách hỗ trợ để nhân dân chăn nuôi có thể tái đàn.
Thành phố có phát hiện ra hai cái ổ dịch ở hai hộ chăn nuôi, một điểm ở Nam Cường và một cái điểm ở Âu Lâu.
Thế thì dân thì ý thức của dân rất là tốt, đã báo cáo chính quyền địa phương và cơ quan chuyên môn.
Thì thành phố đã cho tiến hành là phối hợp với dân, tuyên truyền vận động và dân là cho tiêu hủy toàn bộ cái đàn gia súc bị nhiễm bệnh ở hai hộ này.
Từ thời điểm phát hiện các ổ dịch, nhờ kịp thời dập dịch cũng như chủ động tiêu độc khử trùng, tiêm phòng dịch lở mồm long móng cho đàn lợn.
Nên đến nay các địa phương không phát hiện thêm ổ dịch mới.
Trên địa bàn thành phố Yên Bái, trước nhu cầu tiêu thụ thực phẩm của nhân dân tăng cao vào thời điểm Tết Nguyên đán.
Đoàn kiểm tra liên ngành của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Yên Bái phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Yên Bái.
Tiến hành kiểm tra một số các cơ sở giết mổ gia súc, cơ sở chế biến thực phẩm, đảm bảo quyền lợi cho người tiêu dùng.
Cũng như đảm bảo an toàn thực phẩm và khống chế dịch lở mồm long móng có thể lây lan.
Hộ của em thì cũng đã được tham gia học tập huấn tất cả các lớp cũng như là học về.
Các lớp mở kiến thức về vệ sinh an toàn thực phẩm đấy thì cũng tuân thủ đầy đủ và có đầy đủ giấy phép của cấp trên.
Để phục vụ cho cái vấn đề sản xuất.
Qua kiểm tra thì chúng tôi thấy là các cơ sở thực hiện rất là tốt.
Các điều kiện để cung cấp các sản phẩm ra ngoài thị trường đảm bảo chất lượng trong dịp Tết Nguyên đán.
Và cũng để làm cho người tiêu dùng yên tâm hơn.
Hiện tại các địa phương đang tích cực tiêm phòng và phun thuốc tiêu độc khử trùng cho tất cả đàn lợn của các hộ chăn nuôi.
Bên cạnh đó, tăng cường việc quản lý cũng như thực hiện các giải pháp đảm bảo an toàn thực phẩm khi đưa ra thị trường tiêu thụ.
Không để dịch lở mồm long móng xảy ra trên diện rộng.